Công an thành phố Vĩnh Yên của tỉnh Vĩnh Phúc đã khởi tố vụ án hình sự bắt tạm giam Nguyễn Văn Lâm.
Tài xế ô tô vi phạm nồng độ cồn và hất chiến sĩ cảnh sát giao thông lên nắp capo rồi bỏ chạy.
Về hành vi chống người thi hành công vụ. Vào lúc 13 h chiều ngày 24 tháng 12, khi được yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Lâm không tuân thủ mà quay xe bỏ chạy, cố tình lao vào một chiến sĩ cảnh sát giao thông trong tổ công tác.
Để tránh cú đâm, chiến sĩ cảnh sát đã nhảy lên nắp capo nhưng tài xế vẫn điều khiển xe bỏ chạy suốt đoạn đường dài.
Được biết, Nguyễn Văn Lâm đang là phó giám đốc Trung tâm Giáo dục Thường xuyên trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Kết quả đo nồng độ cồn cho thấy tài xế vi phạm ở mức 0,05.